Ngày 18 tháng 10 tại thành phố Huế, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Hội Hữu nghị Việt Lào tổ chức cuộc thi hùng biện tiếng Việt Nam dành cho lưu học sinh Lào đang theo học ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Cuộc thi quy tụ được 15 đội đến từ các trường đại học cao đẳng tại miền Trung và Tây Nguyên.
Tại cuộc thi, các thí sinh đã trình bày lưu loát bằng tiếng Việt những kiến thức và hiểu biết của mình về văn hóa, danh nhân, lịch sử đất nước Việt Nam và mối quan hệ keo sơn, gắn bó, đặc biệt hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, hàng năm các trường đại học cao đẳng trên cả nước, trong đó có miền Trung và Tây Nguyên, đã tiếp nhận, đào tạo cho hàng nghìn lưu học sinh Lào ở các bậc đại học và sau đại học.
Tuy gặp những khó khăn ban đầu về ngôn ngữ và sự thay đổi điều kiện sinh hoạt, nhưng được sự hỗ trợ nhiệt tình của đội ngũ giảng viên, nhân viên và sinh viên Việt Nam, các bạn sinh viên Lào đều hoàn thành chương trình học.
Trở về nước, các lưu học sinh này đều đã phát huy kiến thức, kỹ năng đã học tập và thực sự trở thành cầu nối.